Hội kiến với nhà vua Bỉ Philip, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo cho nhà vua về kết quả hội đàm với Thủ tướng Charles Michel, nội dung các cuộc trao đổi với các lãnh đạo nghị viện, lãnh đạo các vùng và cộng đồng Bỉ.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam coi trọng quan hệ với Bỉ và khẳng định Việt Nam luôn hoan nghênh và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Bỉ đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Nhà vua Philip hoan nghênh chuyến thăm chính thức Vương quốc Bỉ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đúng dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, nhất trí cho rằng quan hệ hai nước thời gian qua phát triển rất tích cực trên nhiều mặt, nhất là kinh tế, thương mại, đầu tư với gần 70 dự án thành công tại Việt Nam.
Thời gian tới, hai bên cần tiếp tục và đẩy mạnh hợp tác một cách hiệu quả trên các lĩnh vực Bỉ có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như nông nghiệp công nghệ cao, công nghệ xanh, năng lượng tái tạo, y tế, giáo.